Do ảnh hưởng của cơn bão số 16, từ sáng sớm nay trên địa bàn tỉnh Đồng Nai đã có mưa to.
Để ứng phó với cơn bão, các ngành chức năng tỉnh Đồng Nai đã tăng cường các biện pháp.
Để hạn chế thấp nhất thiệt hại do cơn bão gây ra.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Đồng Nai.
Vâng, thưa quý khán giả, một trong nhiệm vụ cấp bách lúc này được các cơ quan chức năng tỉnh Đồng Nai.
Thực hiện là di dời các hộ dân trên các làng bè trên sông Đồng Nai.
Và theo ghi nhận sáng hôm nay thì vẫn còn rất nhiều hộ dân chưa di dời.
Trước đó, từ ngày hôm qua 24 tháng 12, Ban Chỉ huy phòng chống lụt bão thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai.
Đã yêu cầu hơn 300 hộ dân nuôi cá bè sông Đồng Nai di rời lên bờ để đảm bảo an toàn tính mạng.
Khi bão số 16 đổ bộ.
Tuy nhiên, khi kiểm tra trên làng bè vào sáng nay 25 tháng 12, vẫn còn rất nhiều hộ dân chưa chịu lên bờ.
Trước tình hình này, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đề nghị phải khẩn cấp di rời đối với các hộ dân cố tình cần cưỡng chế.
Người già trẻ em thì đã lên bờ hết rồi.
Hiện giờ trên thực tế thì mấy anh cũng thấy là cũng còn một số cái thanh niên đang còn giữ bè.
Trên cái kế hoạch của thành phố Biên Hòa chúng tôi thì sẽ cương quyết là sau 12 giờ thì sẽ cưỡng chế những cái hộ này.
Trên tinh thần là trách nhiệm của chính quyền địa phương cũng như là nhà nước là bảo vệ tài sản, tính mạng của bà con trước.
Còn tài sản ở trên dòng sông thì chúng tôi cũng là giằng cố lại để giảm cái thiệt hại tối thiểu nhất cho bà con.
Theo ghi nhận, từ 5 giờ sáng ngày 25 tháng 12.
Bão số 16 đã bắt đầu có ảnh hưởng đến tỉnh Đồng Nai, gây mưa nhiều nơi.
Trước tình hình trên, lãnh đạo tỉnh Đồng Nai đã đi kiểm tra công tác ứng phó.
Nhất là những địa phương có nhiều sông hồ đập và các khu vực thường xảy ra ngập úng, lũ quét, sạt lở đất.
Từ ban chỉ huy tỉnh đến huyện và đến xã, đến giờ này là đã triển khai đồng bộ hết đến dân, đến các cái điểm trọng yếu.
Và hiện nay đang tiến hành là kiểm tra lại tất cả các cái điều kiện theo các cái phương án của các cái địa bàn.
Để có cái chỉ đạo để giúp dân làm sao mà không có để xảy ra cái tai nạn hoặc là đến ảnh hưởng đến người dân.
Đặc biệt là những cái vùng mà sung yếu.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai tìm kiếm cứu nạn tỉnh Đồng Nai, từ trước đến nay, Đồng Nai ít có bão.
Nên người dân có tâm lý chủ quan, bị động trong việc phòng chống.
Vì vậy, các ngành, địa phương của tỉnh Đồng Nai đang quyết liệt trong việc tuyên truyền vận động người dân.
Chấp hành các phương án ứng phó với bão nhằm hạn chế những thiệt hại về người và tài sản.